Thưa quý vị, đã thành thông lệ, cứ vào ngày mùng 1 Tết, các chiến sĩ đồn biên phòng Lũng Cú.
Bộ đội Biên phòng tỉnh Hà Giang cùng đồng bào các dân tộc lại tổ chức lễ thượng cờ.
Chào cờ đầu năm đón xuân Giáp Thìn 2024.
Dưới cầu Tổ quốc, trong cái lạnh của ngày đầu năm mới, các chiến sĩ bộ đội biên phòng.
Cùng chính quyền nhân dân nơi biên cương cực Bắc Tổ quốc cùng hát vang quốc ca.
Thể hiện niềm tự hào dân tộc, niềm tin son sắc đối với Đảng, với đất nước.
Đồng thời xin hứa đoàn kết một lòng bảo vệ vững chắc chủ quyền thiêng liêng của Tổ quốc.
Giữ gìn toàn vẹn lãnh thổ biên giới quốc gia, cột cờ quốc gia Lũng Cú là biểu tượng cho ý chí.
Nguyện vọng, tinh thần đại đoàn kết gắn bó của 54 dân tộc Việt Nam.
Lễ chào cờ đầu năm mới là hình thức trang nghiêm nhằm giáo dục lòng yêu nước.
Tinh thần tự hào dân tộc, ý chí tự lực tự cường trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Đồng thời đánh dấu sự khởi đầu tốt đẹp của các hoạt động mừng Đảng, mừng xuân mới Giáp Thìn 2024.
Sáng nay mùng 1 Tết, cảng hàng không quốc tế Vân Đồn đã đón chuyến bay sông đất tỉnh Quảng Ninh.
Chuyến bay mang số hiệu VN 1286, chặng bay Thành phố Hồ Chí Minh Vân Đồn, chở theo 88 hành khách.
Đúng 8 giờ 5 phút, chuyến bay Vietnam Airlines mang số hiệu VN1286 chặng bay từ thành phố Hồ Chí Minh đến Vân Đồn.
Chở theo 88 hành khách đã được hạ cánh tại cảng hàng không quốc tế Vân Đồn.
Tất cả những hành khách trên chuyến bay là khách du lịch từ các tỉnh thành phía Nam ra Quảng Ninh tham quan du lịch và thăm thân.
Để đáp ứng nhu cầu đi lại của nhân dân trong dịp Tết được thuận lợi nhất.
Cảng hàng không quốc tế Vân Đồn sẽ phối hợp với các hãng bay cam kết duy trì các tuyến cố định theo kế hoạch.
Từ ngày 10 tháng 2 đến ngày 17 tháng 2, tức là từ ngày mùng 1 đến ngày mùng 8 Tết.
Cảng hàng không quốc tế Vân Đồn sẽ có 16 chuyến bay cất hạ cánh trên chặng bay Tp Hcm Vân Đồn.
Chở theo hàng nghìn du khách đến Quảng Ninh tham quan du lịch đầu xuân.
Thưa quý vị, những ngày Tết đến xuân về, người người, nhà nhà quây quần bên gia đình trong không khí vui tươi của năm mới.
Thì trên những công trình dự án khu bến cảng Lạch Huyện, thành phố Hải Phòng, đội ngũ kỹ sư, công nhân vẫn đang tất bật, khẩn trương.
Miệt mài làm việc xuyên Tết để đảm bảo tiến độ công trình sớm được đưa vào khai thác.
Tại công trường thi công dự án bến số 56 Cảng Lạch Huyện, từng tốp công nhân, kỹ sư vẫn cần mẫn với công việc của mình tại công trường.
Số lượng công nhân tại công trường là khoảng 300 người, công trình bến là 200 người.
Công nhân được bảo đảm an toàn, không làm việc quá sức, bảo đảm chế độ làm việc tốt nhất.
Về trực Tết năm nay, bên nhà thầu cũng đã có kế hoạch là nhân lực là bố trí làm hai ca để tiến hành thi công.
Quân số là 60 người.
Không khí cũng đến tràn ngập khắp của cả nước.
Chúng mình luôn xác định được cái trách nhiệm của đơn vị nên là bố trí hai ca kíp trực liên tục để bảo đảm là thi công đạt cái tiến độ được giao.
Hiện dự án bến 56 đang ở giai đoạn nước rút hết sức quan trọng.
Được triển khai từ tháng 8 năm 2022, đến nay dự án đã đạt được 50% tiến độ công việc trên tổng thể.
Trong đó một số gói thầu đã hoàn thành.
Bao gồm gói thầu san lấp đê vây.
Gói thầu xử lý nền bằng cọc đất xi măng.
Cùng với đó, các gói thầu chính cũng đang được gấp rút triển khai.
Năm nay thì là một cái năm mà rất đặc biệt bởi vì là cái tiến độ thì rất là căng.
Do đó mà một số gói thầu sẽ được triển khai là thông Tết.
Để làm được cái việc như thế này.
Để làm được cái việc đó thì là.
Trước Tết khoảng một tháng.
Ban quản lý cũng đã yêu cầu tất cả các nhà thầu gửi kế hoạch.

Bao gồm các.
Cái công việc như là các cái công việc thực hiện.
Rồi thì đội ngũ cán bộ trực.
Rồi thì số lượng công nhân đăng ký triển khai thi công xuyên Tết.
Thì cũng sẽ có các cái chương trình động viên.
Ví dụ như là sẽ có cái buổi đón giao thừa.
Đón giao thừa chia sẻ cái tình cảm cho anh em cũng đỡ nhớ nhà.
Việc triển khai các dự án trọng điểm trong lĩnh vực cảng biển.
Sẽ khẳng định hơn nữa vai trò là đầu mối giao thông.
Cửa ngõ chính.
Ra biển của các tỉnh phía Bắc.
Kết nối vùng với khu vực quốc tế của Hải Phòng.
Đồng thời làm bệ đỡ để địa phương phát triển đột phá.
Góp phần thực hiện mục tiêu phát triển thành phố Hải Phòng.
Trở thành thành phố cảng xanh, văn minh hiện đại.
Trung tâm Dịch vụ Logistics Quốc gia.
Thưa quý vị, có một anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Khi còn trẻ đã trở thành huyền thoại của lực lượng không quân Việt Nam.
Và ở tuổi 80, người anh hùng ấy vẫn đang bền bỉ.
Trên hành trình xoa dịu vết thương cho các nạn nhân bom mìn vùng biên giới.
Vâng, ông là Trung tướng, anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân Nguyễn Đức Soát.
Nhân dịp đầu xuân năm mới, mời quý vị và các bạn.
Cùng gặp gỡ người anh hùng nhân hậu này.
Mặc dù đã ở tuổi gần 80, nhưng Trung tướng.
Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân Nguyễn Đức Soát.
Nguyên Phó Tổng Tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Một trong những huyền thoại của lực lượng không quân Việt Nam.
Vẫn bền bỉ trên hành trình xoa dịu vết thương cho nạn nhân bom mìn.
Người anh hùng ưu tú của lực lượng không quân.
Từng bắn hạ 6 máy bay Mỹ trong các trận chiến.
Khi trở về thời bình, vẫn luôn tâm niệm.
Phải hoàn thành nhiệm vụ cao cả.
Đó là bảo vệ bầu trời, đem lại bình yên cho đất nước, cho nhân dân.
Chân vẫn còn cứng lắm, mình hy vọng là đá sẽ mềm.
Để mà con đường đi nó bằng phẳng đi tiếp trong tương lai.
Trăn trở về những nạn nhân của bom mìn.
Vật nổ chiến tranh mà từ 10 năm trước, khi nghỉ hưu.
Ông cùng các cựu chiến binh, tướng lĩnh của Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Thành lập Hội hỗ trợ khắc phục hậu quả bom mìn Việt Nam.
Hơn ai hết, ông là người tích cực kêu gọi.
Và trực tiếp giúp đỡ những nạn nhân tại các vùng ô nhiễm bom mìn nặng.
Những mảnh đất ông qua, những nạn nhân được ông và hội hỗ trợ.
Đều có cuộc sống đổi thay tích cực.
Cũng được sự quan tâm của hội nạn nhân bom mìn.
Cũng quan tâm đến gia đình.
Nhân dịp Tết đến xuân về thì cũng tặng quà.
Thì gia đình cũng có một chút quà nho nhỏ tặng gia đình.
Gia đình cũng rất phấn khởi để mà vui xuân trong dịp Tết.
Đất nước mình năm tới được sống trong hòa bình.
Và luôn luôn ổn định, luôn luôn phát triển.
Để đời sống nhân dân ngày được nâng cao hơn nữa.
Thế và cái bầu trời Tổ quốc luôn xanh trong.
Mọi người luôn cảm thấy sung sướng và vui vẻ.
Dù ở cương vị nào.
Là anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Hay khi đường giữ các chức vụ quan trọng trong quân đội.
Trung tướng Nguyễn Đức Soát luôn một lòng phụng sự nhân dân.
Những nỗ lực không mệt mỏi của ông và đồng đội.
Trong hành trình hỗ trợ nạn nhân bom mìn.
Cũng chính là góp phần bảo vệ vững chắc chủ quyền.
Toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc.